Nắng nóng kéo dài tại các tỉnh miền Trung vừa qua không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân mà còn gây ra nhiều hệ lụy.
Trong đó có nguy cơ cháy nổ tàu thuyền là rất cao, nhất là tại các khu vực tàu thuyền neo đậu dài ngày.
Trước tình hình này, Ban quản lý cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều giải pháp.
Để cùng các tàu ngư dân chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống cháy nổ tàu thuyền.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày có hơn 1.000 tàu thuyền của ngư dân.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định ra vào bán cá hoặc lấy nhiên liệu, trang bị lương thực cho những chuyến vươn khơi mới.
Do đó công tác phòng chống cháy nổ luôn được lãnh đạo đơn vị quan tâm.

Hiện nay hầu hết các tàu thuyền đều trang bị hệ thống thiết bị điện, máy động cơ nổ và dụng cụ đánh bắt hải sản bảo đảm an toàn.
Ngư dân chủ động phòng cháy chữa cháy cho tàu thuyền lưu ý sử dụng bếp đun nấu trên tàu, bơm nước làm mát tàu khi nhiệt độ ngoài trời luôn ở mức cao.
Đơn vị là thường xuyên phối hợp với lại là phòng cảnh sát cứu hộ cứu nạn của công an thành phố, thường xuyên là tuyên truyền đối với ngư dân và chủ tàu thuyền trang bị các bình chữa cháy, và bên cạnh đó thì phối hợp với lại là biên phòng và công an phòng cháy chữa cháy.